Đưa Đà Nẵng trở thành thành phố thông minh, thành phố sinh thái, cần có sự chuẩn bị kỹ lưỡng các bước phát triển để tránh lãng phí, bảo đảm tốc độ tăng trưởng nhưng mang tính bền vững lâu dài.
Đó là khẳng định của đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Tại hội thảo Xây dựng và phát triển thành phố Đà Nẵng trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước diễn ra vào hôm nay, mùng 10 tháng 8 tại thành phố Đà Nẵng.
Hội thảo đã tập trung vào các vấn đề như kết hợp nguồn lực nhà nước và thị trường để tạo động lực phát triển, phát huy tiềm năng lợi thế của thành phố Đà Nẵng về phát triển du lịch.
Nhất là lợi thế về kinh tế biển, đồng thời kết hợp và tận dụng những lợi thế chung quanh để đưa Đà Nẵng trở thành đô thị thông minh, sinh thái, bền vững theo hướng hiện đại.
Thành phố Đà Nẵng được chia tách từ tỉnh Quảng Nam Đà Nẵng và trở thành thành phố trực thuộc Trung ương từ năm.
1997.
Thực hiện nghị quyết số 33 của Bộ Chính trị về xây dựng và phát triển thành phố Đà Nẵng trong thời kỳ công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước.
Từ năm 2003, bằng sự nỗ lực của mình, thành phố Đà Nẵng đã nhanh chóng vươn lên thành đô thị loại 1 cấp quốc gia.